Chiều ngày 18 tháng 5 tại thành phố Thanh Hóa, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh ủy Thanh Hóa.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa kiến nghị được bổ sung thành nhà Hồ, khu di tích lịch sử văn hóa Hàm Rồng.
Vườn quốc gia Bến En vào danh mục các khu du lịch quốc gia, khu di tích lịch sử Lam Kinh, suối cá Cẩm Lương.
Khu du lịch biển Hải Tiến, Hải Hòa vào danh mục điểm du lịch quốc gia.
Trong thời gian tới, tỉnh sẽ huy động mọi nguồn lực để đầu tư hệ thống kết cấu hạ tầng.
Tạo điều kiện thúc đẩy phát triển khu kinh tế Nghi Sơn, khu công nghiệp Lam Sơn, Sao Vàng và thành phố Sầm Sơn.
Tỉnh kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xem xét hỗ trợ kinh phí đầu tư xây dựng trạm quan trắc tự động khí thải.
Nước thải cho khu kinh tế Nghi Sơn, đồng thời bổ sung vào mạng điểm quốc gia về quan trắc chất lượng nước ven bờ tại 6 huyện ven biển.
Ghi nhận những nỗ lực của tỉnh Thanh Hóa trong quá trình chuyển mình đã quan tâm đến công tác quy hoạch để phát triển bền vững.
Thủ tướng cũng đề nghị tỉnh Thanh Hóa tiếp tục nghiên cứu triển khai chiến lược phát triển toàn diện.
Ưu tiên các lĩnh vực trọng điểm, các thế mạnh để gia tăng sức hấp dẫn đối với nhà đầu tư.
Thủ tướng mong muốn tỉnh Thanh Hóa phấn đấu không ngừng, sớm trở thành một tỉnh kiểu mẫu như lời Bác Hồ đã dạy.